Hiện mức chênh lệch lãi suất tiền gửi đô la Mỹ và Việt Nam đồng ở mức khá cao trong bối cảnh lạm phát duy trì ở mức hợp lý.
Khiến người dân có xu hướng bán đô la Mỹ và nắm giữ Việt Nam đồng, tạo điều kiện cho ngân hàng nhà nước có thêm nhiều dư địa.
Để duy trì mức tỷ giá Việt Nam đồng trên đô la Mỹ hợp lý.
Đô la Mỹ nhiều khả năng sẽ giữ xu hướng dao động đi ngang trong năm 2020 khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Sẽ giữ quan điểm giữ nguyên lãi suất sau 3 lần giảm trong năm 2020.
Điều này khiến sức ép lên đồng Việt Nam không quá mạnh và do đó MBS đánh giá ngân hàng nhà nước.
Sẽ tăng tỷ giá Việt Nam đồng trên đô la Mỹ thêm từ 1 đến 1,5% năm nay, phù hợp với sự chênh lệch lạm phát giữa Việt Nam và Mỹ trong năm 2000.